Những ngày gần đây, cuộc sống của nhiều hộ dân ở thị trấn Hai Riêng, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên bị đảo lộn do côn trùng lạ tấn công.
Đây là lần đầu tiên người dân ở đây nhìn thấy loại côn trùng kỳ lạ này.
Côn trùng lạ nhỏ li ti xuất hiện hơn 2 tuần qua, luồn lách qua khe cửa, chui rúc vào các ngõ ngách đồ đạc quần áo trong nhà dân gây mùi hôi tanh nồng nặc.
Côn trùng có màu xám bóng xuất hiện nhiều trên mặt đất vào buổi sáng và chiều tối khi trời mát.
Khi có ánh mặt trời, chúng tập trung thành vệt dài hoặc hình tròn, rồi bò nhảy bay đến những chỗ râm mát như nhà ở, bếp núc, chuồng trại.
Người dân đã dùng nhiều biện pháp tiêu diệt như thu gom rồi đốt, dội nước sôi phun thuốc diệt côn trùng, thậm chí dùng cả những kinh nghiệm xua đuổi giày dẹp bằng nước ép tỏi ớt nhưng vẫn không thể ngăn chặn.
Chính quyền địa phương cùng các cơ quan chuyên môn đã đến kiểm tra nhưng đến nay chưa có câu trả lời.